Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đoàn công tác Ủy ban Kinh tế Nhật Việt Keidanren.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang chào mừng và hoan nghênh chuyến thăm của đoàn công tác Ủy ban Kinh tế Nhật Việt.
Khi vừa là nhà đầu tư, vừa là cầu nối trong đầu tư thương mại tại Việt Nam.
Thể hiện sự coi trọng của các doanh nghiệp Nhật Bản đối với thị trường Việt Nam.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam luôn đánh giá cao những kết quả mà các doanh nghiệp Nhật Bản đã giúp đỡ.
Đóng góp, mong muốn trong thời gian tới, những hiệp định giữa hai nước sẽ tiếp tục được ký kết.
Để tạo ra những cơ hội thúc đẩy kinh tế, thương mại tại Việt Nam.
Thay mặt Ủy ban Kinh tế Nhật Việt, ngài Takahashi, đồng chủ tịch Ủy ban.
Đã thông báo tới Chủ tịch nước Trần Đại Quang kết quả cuộc họp cấp cao của giai đoạn 6 giữa Việt Nam Nhật Bản vừa diễn ra.
Trong 3 năm gần đây, Việt Nam là nước có số doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư lớn nhất ở khu vực ASEAN với trên 1.500 doanh nghiệp.
Theo khảo sát của Keidanren vào tháng 3 năm nay.
Việt Nam là quốc gia đứng đầu trong khối ASEAN mà các doanh nghiệp Nhật Bản muốn đầu tư trong 5 đến 10 năm tới.
Các doanh nghiệp cũng kiến nghị lên chính phủ Nhật Bản tiếp tục phê chuẩn các hiệp định để Việt Nam sớm có thể gia nhập TTP.
Trước những ý kiến của các doanh nghiệp Nhật Bản, Chủ tịch nước Trần Đại Quang một lần nữa khẳng định.
Việt Nam luôn đồng hành cùng các nhà đầu tư Nhật Bản và sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi nhất cho các doanh nghiệp Nhật Bản phát triển tại Việt Nam.